Theo diễn biến của clip và lời khai nhận của vợ chồng, cho thấy trong vụ việc hành hung làm nhục cháu gái còn có sự tham gia của một người phụ nữ lớn tuổi và một người đàn ông mặc áo xanh.
Theo như clip, người phụ nữ lớn tuổi có hành vi dùng tay túm tóc cháu gái để trợ giúp cho chủ shop cắt tóc, cắt áo ngực của nạn nhân.
Đối với đối tượng nam giới mặc áo xanh đã có hành vi xông vào bắt cháu bé ngửa mặt để cho những người khác quay clip làm nhục cháu.
Xét hành vi của những người này, thấy họ đã chứng kiến sự việc từ đầu, biết Cao Thị Mai Hường hành hung làm nhục cháu gái, không những không can ngăn mà còn xông vào giúp sức, tạo điều kiện cho Hường phạm tội, nên phải chịu trách nhiệm đồng phạm theo quy định tại Điều 17 Bộ Luật Hình sự là có căn cứ đúng quy định của pháp luật.
Hành vi của những người này rất đáng lên án. Mặc dù vụ việc xảy ra không liên quan đến mình, nhưng do nể nang chủ shop mà đã tham gia giúp hành hung làm nhục cháu gái.
Luật sư Thơm nêu quan điểm. Luật sư Thơm.

Trong các quy định chặt chẽ của luật pháp. Thưa quý vị, chắc hẳn sau khi xem xong đoạn video clip, không ai có thể bình tĩnh trước những hành vi của chủ cửa hàng quần áo này.
Từ nạn nhân của một vụ trộm, thay vì hòa giải hoặc xử lý theo quy định của pháp luật, chủ cửa hàng quần áo này đã biến vụ việc này thành một cơ hội để tống tiền và xúc phạm người khác.
Bạn có suy nghĩ gì về hành động này? Hãy bình luận bên dưới video nhé!
Những thông tin tiếp theo sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật. Xin chào và hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo.